Vào chiều ngày hôm qua tại Bệnh viện Giã chiến số 2, nhà thi đấu thể thao tỉnh Bắc Giang.
Ủy ban nhân dân tỉnh đã tổ chức chia tay đoàn y bác sĩ của Bộ Công an sau một tháng đến hỗ trợ tỉnh Bắc Giang phòng chống dịch.
Và chào đón 121 y bác sĩ của Bộ Công an tiếp tục đến hỗ trợ đợt 2 cho tỉnh Bắc Giang trong công tác phòng chống dịch COVID-19.
Trước đó vào ngày 27 tháng 5, khi tình hình dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn tỉnh Bắc Giang diễn biến phức tạp.
Y bác sĩ của Bệnh viện 198 và Bệnh viện Y học cổ truyền Bộ Công an đã có mặt tại tỉnh Bắc Giang để chung tay phòng chống dịch.
Đã một tháng trôi qua, với tinh thần trách nhiệm cao nhất, không quản ngại khó khăn, thiếu thốn và môi trường làm việc nguy hại.
Cùng với ý chí quyết tâm của những người thầy thuốc vì nhân dân, vì bệnh nhân quên mình.
Đoàn y tế Bộ Công an thực sự là những chiến sĩ dũng cảm trên mặt trận phòng chống dịch COVID-19.
Đến nay, các đồng chí đã hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ của mình, tạm biệt Bắc Giang, trở về đơn vị tiếp tục công tác.
Ghi nhận những đóng góp của các y bác sĩ, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bắc Giang đã có quyết định tặng bằng khen.
Cho 123 cá nhân có thành tích xuất sắc trong công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Và chào đón 121 đồng chí là các y bác sĩ của Bệnh viện 198 và Bệnh viện Y học cổ truyền Bộ Công an đến hỗ trợ đợt 2 cho tỉnh Bắc Giang.
chào đón một trăm hai mươi một đồng chí là các y bác sĩ của bệnh viện y học cổ truyền bộ công an đến hỗ trợ đợt hai cho tỉnh bắc giang